Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chiều nay bão Sanba đã vượt qua đảo Palawan của Philippines và đi vào Biển Đông. Và đây là cơn bão số 2 ảnh hưởng đến nước ta trong mùa bão lũ năm nay. Trong đêm nay và ngày
Bão số 2 sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc và khi vượt qua khu vực huyện đảo Trường Sa.
Bão số 2 sẽ suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau đó nhiều khả năng nó sẽ suy yếu thành vùng áp thấp và tan đi trên biển.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2 ở khu vực Nam Biển Đông, trong đó có vùng biển của huyện đảo Trường Sa sẽ có mưa bão.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Khu vực vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Bà Rịa Vũng Tàu, từ chiều mai gió mạnh lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Cùng với đó là mưa rào và rông mạnh khiến biển động mạnh.
Tàu thuyền hoạt động trên phía Nam Biển Đông cũng như khu vực huyện đảo Trường Sa.
Cũng như vùng biển từ Bình Định đến Bà Rịa Vũng Tàu cần chú ý theo dõi diễn biến của cơn bão đầu mùa này để có phương án trú tránh an toàn.
Trở lại với diễn biến thời tiết trên đất liền, trong khi khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Thì vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển trở lại.
Trong đêm nay và ngày mai, miền Bắc tiếp tục xu hướng ấm lên.
Mức nhiệt thấp nhất cho đêm nay ở vùng đồng bằng và Hà Nội sẽ tăng lên mức là 14 cho đến 16 độ.
Trong khi ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ cũng tăng lên mức là 12 cho đến 13 độ.
Cảm giác rét bút của những ngày trước được thay thế bằng cái rét ngọt tương đối dễ chịu.
Ngày mai dưới tác động của hàn lưu vùng áp thấp, Bắc Bộ trời sẽ có nắng về trưa và chiều.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ đều cao trên 20 độ.
Ở phía đông bắc bộ, nhiệt độ sẽ giữ ở mức là 22 hai mươi ba độ.
Còn ở phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ là 23 cho đến 24 độ và trời nắng ấm.
Với miền Trung, khi khí lạnh yếu đi, từ đêm qua mưa miền Trung gần như rứt hẳn.
Trong đêm nay, suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi vẫn còn duy trì tình trạng nhiều mây.
Nhưng mà không mưa.
Vì thế nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở miền Trung sẽ có xu hướng tăng dần.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt sẽ là 15 cho đến 17 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, mức nhiệt sẽ là 18 cho đến 21 độ.
Sang ngày mai, tiếp đà suy yếu của khối không khí lạnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời sẽ có nắng về trưa và chiều.
Nên nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 23 25 độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng sớm.
Trong khi ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nắng từ sáng.
Nên nhiệt độ không còn chênh nhau nhiều mà giao động trong khoảng là 27 cho đến 30 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết những ngày cuối năm tương đối ổn định.
Trời không mưa, ngày nắng giáo, nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Vì thế nhiệt độ cả hai khu vực này trong đêm nay và ngày mai chưa tăng thêm.
Như ở Tây Nguyên thì vẫn sẽ giữ mức là 27 cho đến 30 độ, còn tại khu vực Nam Bộ sẽ là 31 cho đến 32 độ.
Rất thuận lợi cho các hoạt động vui chơi đón xuân của người dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.